Liên quan đến vụ việc một người dân tại thôn 7 xã Long Hà, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước bị tử vong vào chiều ngày 7 tháng 6 vừa qua.
Trong những ngày qua thì người thân của nạn nhân và dư luận cho rằng nạn nhân bị tử vong là do một cảnh sát hình sự công an huyện Phú Riềng nổ súng gây tử vong.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đã cho biết, nguyên nhân trực tiếp dẫn đến cái chết của nạn nhân không phải do ngoại lực tác động.
Càng không phải do trúng đạn của công an như một số người quá khích và một số tờ báo đã đăng tải những thông tin mang tính chất vu cáo.
Khoảng 20 giờ ngày 7 tháng 6, một số trang cá nhân trên mạng xã hội Facebook xuất hiện hai clip ghi lại quá trình náo loạn giữa nhiều người dân với ba thanh niên mặc thường phục mà họ cho là công an dùng súng bắn dân.
Trong đó có hình ảnh một cụ già đang ngồi dưới đất hua tay nói điều gì đó.
Sau một hồi giằng co thì một thanh niên và một người mặc sắc phục công an xã đã chở ông cụ này đi cấp cứu.
Tuy nhiên sau đó ông cụ đã tử vong tại trạm y tế xã Long Hà.
Nạn nhân được xác định là ông Nguyễn Văn Nghinh, sinh năm 1939, chú thôn 7, xã Long Hà, huyện Phú Riềng.
Tại thời điểm này, lực lượng công an được huy động đến xã Long Hà để bảo vệ hiện trường và giải quyết vụ việc.
Tuy nhiên do có nhiều đối tượng quá khích lợi dụng đêm tối, ném đá vào lực lượng công an khiến hàng chục cán bộ, chiến sĩ bị thương nhẹ.
Đến 6 giờ ngày 8 tháng 6, công việc khám nghiệm tử thi đã hoàn tất.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước và giám định pháp y trung ương tại tp hcm.
Thông báo kết quả sơ bộ cho gia đình nạn nhân và bàn giao thi thể cho gia đình mai táng.
Theo điều tra ban đầu của Công an tỉnh Bình Phước, vụ việc phát sinh do có nhiều người cản trở lực lượng công an huyện Phú Riềng.

về công an xã làm việc vào chiều ngày 7 tháng 6 năm 2015.
Hai cán bộ cảnh sát hình sự mặc thường phục là Thiếu úy Đinh Công Duy và thượng sĩ Nguyễn Văn Thỏa.
Được phân công xuống phối hợp với công an xã Long Hà đến nơi triệu tập Nguyễn Văn Dũng về công an xã làm việc.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam bị can để điều tra cho vụ đánh bạc.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Riềng khởi tố trước đó.
Tuy nhiên, khi Thiếu úy Duy và thượng sĩ Thỏa tiếp cận thì Dũng hô hoán là công an giả và định bỏ chạy.
Thiếu úy Duy liền cầm tay giữ lại thì cha mẹ, người thân và một số người xung quanh lao vào ngăn cản.
Tấn công Thiếu úy Duy để giải vây cho Dũng.
Thế vậy, thượng sĩ Thỏa rút súng bắn đạn cao su bắn chị Thiên để trấn áp.
Lúc này ông Nguyễn Văn Nghênh là cha của Dũng cũng nhảy vào ôm Thiều Bí Duy để ngăn cản Dũng.
Nhưng ông bị ngã trượt xuống đất. Một lúc sau thì có biểu hiện mệt mỏi và bất tỉnh.
Sau đó Thiếu úy Duy nhanh chóng dùng xe mô tô cùng một số đồng chí công an xã.
Chở ông Nghinh đến trạm y tế cách đó khoảng 3 km cấp cứu, nhưng ông Nghinh đã tử vong.
ông nghinh là một trong những đồng chí công an xã hội đồng của các yếu tố ngoại lực
Trên một số trang báo mạng cũng như một số đối tượng quá khích vu cáo rằng.
Lực lượng công an là đã đánh đập cũng như là dùng súng bắn ông Nghinh để gây nên cái chết.
Việc ông Nghinh chết là điều đáng tiếc, lợi dụng cái việc ông Nghinh chết.
Một số đối tượng quá khích đã có những hành vi chống người thi hành công vụ.
Cũng như là vu cáo, bịa đặt, xuyên tạc sự thật.
Thì lực lượng công an tỉnh cũng sẽ phối hợp để các đường khác để điều tra.
Xác minh làm rõ.
Và xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Còn tại nhà giam giữ công an huyện Phú Riềng, bị can Nguyễn Văn Dũng kể lại sự việc như sau.
Bị can nằm ở dưới đất đó và hai người kia là cứ vật lộn để ghì bị can đó.
Bị can vào là cam ra thôi. Thì bố thì chỉ có tiền sử về bệnh tim thôi.
Trong vụ việc này, ông Nguyễn Văn Nghinh tử vong là điều đáng tiếc.
Nhưng có thể thấy rằng nguyên nhân trực tiếp dẫn đến cái chết của ông Minh không phải do ngoại lực tác động.
Càng không phải do trúng đạn của công an như một số người quá khích.
Và một số tờ báo đã đăng tải thông tin mang tính chất vu cáo.
Rõ ràng nếu sự việc không bị để lên hỗn loạn và ông Nghinh được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Khi có dấu hiệu mệt mỏi thì liệu có xảy ra kết cục đau lòng như này hay không?
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc này khi có kết luận chính thức của cơ quan chức năng.